Thành phố Hồ Chí Minh là nơi có nhiều công trình ngầm, công trình phức hợp, khu dân cư và khu công nghiệp nên nhu cầu sử dụng điện tăng cao đột biến.
Bên cạnh đó thì sự bất cẩn của người dân khi sử dụng điện trong sinh hoạt cũng đã dẫn đến nhiều vụ cháy nổ, gây chết người và thiệt hại rất lớn về tài sản.
Trong 9 tháng đầu năm 2016 tại thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra 196 trên 220 vụ cháy nổ do sự cố về điện, chiếm 74.
Hầu hết các vụ cháy đều có nguyên nhân sự cố điện, đặc biệt trong các khu dân cư, các xóm trọ, chung cư cũ.
Dân mà để trong cái quá trình mà xây dựng ngay từ đầu đối với cái căn nhà của mình thì cần có một cái lựa chọn những cái đơn vị là có một cái hành nghề, có cái kinh nghiệm về vấn đề là cái ngành điện và gần như là cái tính chuyên môn, để từ chỗ đó cho nên là họ có trách nhiệm trong quá trình mà cái lắp đặt câu mắc cũng như lựa chọn các cái thiết bị tiêu thụ điện cũng như là các cái đường dây dẫn điện như thế nào để cho nó phù hợp.
Nhiều vụ cháy lớn do chập điện xảy ra đã để lại hậu quả nghiêm trọng, đến nay vẫn chưa khắc phục xong.
Các vụ cháy kinh hoàng đều được xác định nguyên nhân là do sự cố chập điện với mức thiệt hại nghiêm trọng. Đối với các hộ dân cư thì đề nghị bà con là kiểm tra lại các cái đường dây điện trong nhà. Nếu đường dây điện đã cũ thì chúng ta cũng nên cần thiết thay mới. Và đặc biệt là đối với lại các cái ổ cắm công tắc thì chúng ta nên gắn các cái thiết bị mà chống rò điện để mà.
Tránh cái việc mà chạm chập gây ra cái mất an toàn và có thể là gây ra cháy nổ trong cái nhà dân. Trước tình trạng trên, các cơ quan chức năng cần tích cực khuyến cáo với người dân không dùng dây điện trần để dẫn điện, không để thiết bị dùng điện, dây điện quá gần các thiết bị dễ cháy như xốp, thùng cắt tông, giấy.
Tính toán lựa chọn tiết diện dây dẫn phù hợp công suất của thiết bị điện để dây dẫn không bị quá tải gây ra cháy nổ.